Giờ trái đất là sự kiện do Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên sáng lập từ năm 2000.
Và năm nay là năm thứ 10 chiến dịch Giờ trái đất được tổ chức tại Việt Nam.
Sự kiện này đã lan tỏa trong nhận thức và hành động của mọi người.
Cùng ý thức tiết kiệm năng lượng và bảo vệ môi trường.
Sáng nay tại trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã tổ chức sự kiện sinh viên đồng hành cùng chiến dịch Giờ trái đất.
Tham gia sự kiện, ngoài các thầy cô giáo và sinh viên của trường.
Còn có sự góp mặt giao lưu của hai đại sứ chương trình năm nay.
Là Chủ tịch FPT Shop ông Hoàng Nam Tiến và Hoa hậu H'Hen Niê.
Các đại sứ đã chia sẻ những kiến thức cũng như quan điểm.
Trong việc phát huy sức mạnh của sinh viên trong chung tay tiết kiệm năng lượng và bảo vệ môi trường.
Tôi rất là thích cái logo 60 cộng.
Có nghĩa rằng là chúng ta không tắt đèn một cách hình thức 60 phút.
Cái dấu cộng ở đây nói rằng các hành động này phải liên tục 60 cộng.
Là 60 phút với thông điệp.
Là mọi nơi, mọi lúc, trong mọi hoàn cảnh.
Cái điều đấy mới là có giá trị.
Các hành động nhỏ sẽ có thay đổi lớn, đúng.
Nhưng mà để có thay đổi thật sự thì phải có khoa học và có công nghệ.
Dù tắt đèn trong một giờ là hành động nhỏ.
Nhưng từ đó nâng cao nhận thức cho hơn 1 giáo viên sinh viên của trường.
Tạo sức mạnh lan tỏa trong các hoạt động nghiên cứu.
Những giải pháp công nghệ tiết kiệm trong những năm tiếp theo.
Theo em sinh viên thì cái việc quan trọng nhất là.
Chúng ta phải học trang bị những kiến thức về công nghệ và xã hội.
Vì từ đó thì cái giải pháp lâu dài là giải pháp về công nghệ.
Nên là những sinh viên thì cần trang bị ngay từ những năm đầu.
Và nếu mà qua những chương trình này thì giúp cho các sinh viên định hướng được ấy.
Thì từ đó là họ sẽ theo những cái.
Có nghĩa là có cái ý nghĩa mà lớn lao ấy.
Thì mình sẽ có cái động lực mình phấn đấu.
Và từ đó có thể tìm ra một số giải pháp.
Thay thế cho tương lai.
Với thông điệp tiết kiệm năng lượng bảo vệ trái đất.
giờ trái đất hai nghìn mười chín
Kỳ vọng với sự đồng hành của giới trẻ.
Chiến dịch tắt đèn sẽ bật lên nhiều ý tưởng.
Hướng tới những giải pháp giữ gìn hành tinh xanh.